Các phân tích trong ngành vận tải hàng hải cho thấy một số công ty vận tải lớn đã bắt đầu chuyển hướng đi vòng quanh châu Phi.
Theo nhà phân tích Albert Jan Schwartz của ngân hàng ABN AMRO, các công ty chuyển hướng vận tải để tránh tuyến qua kênh đào Suez hiện chiếm khoảng 50% thị trường vận tải container toàn cầu.
Nhiều hãng vận tải đường biển, trong đó có hai hãng lớn nhất thế giới là Maersk và Hapag-Lloyd, đã tuyên bố đình chỉ tuyến đường này.
Ngày 18 tháng 12, tập đoàn năng lượng BP của Anh cho biết, giống như nhiều hãng khác, tập đoàn này dừng các chuyến hàng qua Biển Đỏ sau khi Houthi tấn công các tàu thương mại quốc tế đến và rời Israel.
Tương tự, tập đoàn Evergreen của Đài Loan, Trung Quốc và hãng tàu chở dầu Euronav của Bỉ cũng tuyên bố sẽ tránh khu vực Biển Đỏ cho tới khi có thông báo mới.
Thưa quý vị, đương kim Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi đã tái đắc cử nhiệm kỳ thứ ba khi giành được 89,6% số phiếu ủng hộ.
Với chiến thắng này, ông sẽ tiếp tục nắm quyền điều hành đất nước đến giữa năm 2030 trong bối cảnh Ai Cập đang đối mặt với nhiều khó khăn về kinh tế và không ít thách thức trong một khu vực đầy biến động.
Theo thông báo chính thức do Cơ quan Bầu cử Quốc gia Ai Cập NEA công bố chiều 18 tháng 12 theo giờ địa phương, gần 44,7 triệu cử tri trong khoảng 67 triệu cử tri đủ điều kiện đã đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2024 diễn ra từ ngày 10 tới ngày 12 tháng 12.
Kết quả cho thấy ông El-Sisi đã nhận được 39.
9,7 triệu phiếu bầu, tương đương với 89,6.
Đây là kết quả không bất ngờ vì uy tín và những thành tựu đạt được trong hai nhiệm kỳ qua đã giúp Tổng thống El-Sisi nhận được sự tín nhiệm cao của cử tri Ai Cập. استحقاق الانتخابي.
Trong hai nhiệm kỳ tổng thống, từ năm 2014 đến nay, Tổng thống El-Sisi đã đưa Ai Cập trở lại con đường ổn định sau hai cuộc chính biến lật đổ hai đời tổng thống vào năm 2011 và وهو ما يعد دلالة واضحة لكل متابع And how fast Egypt's center of gravity shifts away from
Tuy nhiên, trong nhiệm kỳ 6 năm tới, ông El-Sisi sẽ phải đương đầu với.
Không ít thách thức khi nền kinh tế đất nước vẫn đang gặp nhiều khó khăn và những diễn biến địa chính trị trong khu vực Bắc Phi Trung Đông đầy bất ổn đang là mối đe dọa an ninh rất nghiêm trọng đối với Ai Cập.
Ngày 18 tháng 12, Cơ quan Quản lý Khẩn cấp Quốc gia Mông Cổ NEMA cho biết khoảng 90% lãnh thổ nước này đang bị lớp tuyết dày tới 38 cm bao phủ, tiềm ẩn nguy cơ về một mùa đông khắc nghiệt, còn gọi là Dzud ở phía trước.
Dzud là một thuật ngữ của người Mông Cổ để mô tả mùa đông lạnh khắc nghiệt.
Gia súc chết vì mặt đất đóng băng hoặc phủ đầy tuyết. Nema nêu rõ hiện có ít nhất 41 địa phương thuộc 11 tỉnh trên cả nước đang trải qua tình trạng gần như vậy.
Kể từ đầu tuần trước, đợt không khí lạnh nghiêm trọng bắt nguồn từ vùng Siberia của Nga đã quét qua nhiều vùng rộng lớn của Mông Cổ, khiến nhiệt độ giảm sâu, kèm theo gió mạnh và bão tuyết.
Nima dự báo tuyết dày và bão tuyết sẽ tiếp tục đổ bộ vào các khu vực rộng lớn trên cả đất nước Mông Cổ trong tuần này.
Sau khi chi khoảng 10 tỷ euro kể từ năm 2000.
Bộ Kinh tế Đức thông báo chương trình trợ cấp cho xe điện của nước này sẽ kết thúc vào ngày 18 tháng 12.
Đây là dấu hiệu mới nhất về việc chính phủ Đức giảm chi tiêu sau khi thông qua ngân sách bổ sung năm 2024 trong tuần này.
Ngân sách mới đã phải cắt giảm sau khi Tòa án Hiến pháp Đức không cho phép chính phủ chuyển mục đích sử dụng khoảng 60 tỷ euro, tương đương với 65 tỷ đô la Mỹ, dành cho ứng phó dịch COVID-19 sang quỹ chuyển đổi xanh.
Như vậy, khoản trợ cấp xe điện ban đầu dự kiến áp dụng cho đến cuối năm 2024.
Sẽ kết thúc từ ngày 18 tháng 12.
Chỉ các khoản trợ cấp đã đăng ký trước mới được thanh toán.
Kể từ đầu năm nay, chính phủ Đức đã công bố một loạt thay đổi về hỗ trợ xe điện.
Những người mua xe điện sẽ được hỗ trợ từ 3.000 đến tối đa 4.500 euro thay vì 6.000 euro như trước.
Bên cạnh đó, dòng xe hybrid cũng không được trợ giá từ năm 2025.
Hơn 40% số người lao động ở Nhật Bản mong muốn tiếp tục làm việc sau khi nghỉ hưu.
Đây là kết quả khảo sát do Viện Nghiên cứu Meiji Yasuda của Nhật Bản công bố. Theo cuộc khảo sát, nguyên nhân khiến nhiều người Nhật Bản muốn làm việc khi đã đến tuổi về hưu là do lo lắng về chi.